Thưa quý vị, dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng nêu.
Giữ vững bản chất giai cấp công nhân của Đảng, thực hiện nghiêm các nguyên tắc.
Quy chế, cơ chế quy định của Đảng, thực hiện dân chủ gắn liền với tăng cường kỷ luật.
Kỷ cương của Đảng. Đây vừa là sự kế thừa, vừa là bước phát triển chủ trương tăng cường xây dựng Đảng.
Về chính trị của Đại hội 12, trong đó đặc biệt bổ sung và nhấn mạnh nhiệm vụ, giải pháp thực hành.
Dân chủ gắn liền với tăng cường kỷ luật kỷ cương của Đảng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta luôn khẳng định tập trung dân chủ là nguyên tắc cơ bản của Đảng.
Là tiêu chuẩn để phân biệt Đảng Cộng sản Việt Nam với các đảng phái khác.
Đảng ý thức rất đầy đủ là cái sức mạnh của Đảng.

Nếu mà không phát huy dân chủ thì không thể nào mà huy động được trí tuệ của toàn Đảng, của toàn dân.
Thực chất, tập trung dân chủ chính là tạo điều kiện cho các quyết định của Đảng trở thành sản phẩm trí tuệ tập thể.
Phát huy được sức mạnh của đội ngũ, thực tiễn những năm đổi mới, đặc biệt trong nhiệm kỳ 12.
Càng khẳng định rõ mệnh đề thực hành dân chủ phải đi đôi với kỷ cương.
Kỷ luật của Đảng.
Tất cả những vụ án trọng án mà Ủy ban Kiểm tra Trung ương công bố thì đều tức là có một cái khuyết điểm.
Là không thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ. Và chính không thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ.
Thành ra cái quyết định của một người dẫn đến tất cả sai lầm nghiêm trọng.
Thẳng thắn nhìn nhận những vi phạm xảy ra ở các địa phương.
Cơ quan, đơn vị là do cán bộ có chức quyền đã lạm dụng quyền lực, mượn dân chủ để áp đặt ý kiến của mình.
Tập thể cấp ủy thường vụ ở đó lại thiếu sức chiến đấu, ngại không dám nói khác.
Làm khác ý kiến người đứng đầu, làm cho dân chủ bị lợi dụng, thậm chí có lúc, có nơi bị vô hiệu hóa.
Bài học rút ra về cái đội ngũ cán bộ trẻ mà cái khóa 12 vừa rồi vấp váp là phải giải quyết cái vấn đề tức là.
Giám sát quyền lực. Bên cạnh cái giám sát quyền lực của Đảng, của nhà nước.
Thì vấn đề giám sát quyền lực của nhân dân được đặt ra trong báo cáo chính trị kỳ này mạnh hơn, rõ hơn.
Thực hành dân chủ gắn liền với tăng cường kỷ luật kỷ cương của Đảng là cách thức để mỗi cán bộ.
Đảng viên tham gia vào sự nghiệp xây dựng và phát triển Đảng về mọi mặt.
Tạo nên sự đồng thuận trong đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Trong công cuộc xây dựng và chỉnh đốn Đảng, đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.